Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn nông nghiệp bền vững EU Việt Nam, nông nghiệp 4.
Chìa khóa tiếp cận thị trường châu Âu.
Diễn đàn do Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đồng tổ chức.
Với sự tham gia của các đại biểu chính phủ cùng hơn 150 doanh nghiệp Việt Nam và châu Âu.
Với mục tiêu đẩy mạnh xuất khẩu nông sản đã qua kiểm định chất lượng, an toàn.
Có thể truy xuất nguồn gốc từ Việt Nam sang thị trường châu Âu.
EuroCham đã xây dựng chương trình hội nghị mang tính tương tác cao, góc nhìn đa dạng.
Song song với khu vực trưng bày các sản phẩm và các giải pháp công nghệ trong nông nghiệp.
Sự kiện nhằm luận bàn về những thách thức mà các nhà xuất khẩu nông nghiệp Việt Nam phải đối mặt.
Và các giải pháp kỹ thuật giúp cho các sản phẩm nông nghiệp được xuất khẩu.
Có thể truy xuất nguồn gốc, được chứng nhận và đảm bảo an toàn từ Việt Nam sang châu Âu.
Diễn đàn sẽ kết nối các nhà hoạch định chính sách, người nông dân và các nhà xuất khẩu Việt Nam.
Với các công ty hàng đầu châu Âu, với những trình bày về chuyên môn kỹ thuật và các giải pháp cho nông nghiệp tiên tiến.
Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai của EU trong khối ASEAN.
Và được dự đoán sẽ là một trong những nước hưởng lợi lớn nhất tại các thị trường ở EU.
Nhờ vào Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA, bởi thuế giảm sẽ làm tăng nhu cầu và đẩy mạnh xuất khẩu.